Tuy vậy, từ những thông tin ban đầu cho thấy, người được cho là gây ra vụ cố ý gây thương tích chưa đủ tuổi vị thành niên.
Vậy trong trường hợp này, pháp luật quy định xử lý như thế nào? Sau đây là ý kiến của các luật sư, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo luật sư Nguyễn Đức Hùng, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Bị can mới sinh năm 2008, là người chưa thành niên và nếu bị kết án về tội danh trên sẽ được hưởng mức hình phạt thấp hơn so với người đã thành niên phạm tội.
Theo luật sư Nguyễn Đức Hùng, bị can đang bị khởi tố và bắt tạm giam về tội cố ý gây thương tích.
Điều 134 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 với loại và mức hình phạt quy định cho tội danh này.
Hình phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Tuy nhiên trong vụ án này, nạn nhân NHD, quận Long Biên bị tấn công dẫn tới chấn thương sọ não, hôn mê, tiên lượng tử vong cao, sinh năm 2000.
Nên bị can sẽ phải chịu tình tiết tăng nặng định khung là phạm tội đối với người sinh sau năm 2008.
Theo điểm C khoảng 1, điều 134 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Luật sư Hùng phân tích, với các tình tiết nêu trên, dù nạn nhân có bị tử vong hay không.
Bị can vẫn bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 4, điều 134 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với tình tiết định khung tại điểm a hoặc điểm.
D của khoản này. Đó là tại điểm A, sát hại tính mạng người, hoặc D, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên, nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định tại các điểm.
Từ điểm A đến điểm K, khoản 1, điều 134 Bộ Luật Hình sự và có khung hình phạt quy định là phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Luật sư Hùng phân tích, tài khoản 1 điều 101 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2014.
Quy định, đối với người sinh năm 2008 đến 2006 khi phạm tội, nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 18 năm tù. Nếu là tù có thời hạn, mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 3 phần tư mức phạt tù mà điều luật quy định.
Giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên nêu, đối với trách nhiệm dân sự, tài khoản 2 điều 586 Bộ luật dân sự quy định.
Người sinh năm 2007 đến 2006, gây thiệt hại, phải bồi thường bằng tài sản của mình.
Nếu không đủ tài sản để bồi thường, cha mẹ sẽ phải bồi thường phần còn thiếu bằng tài sản của mình.
Với vụ án này, do bị can sinh năm 2008 sẽ phải bồi thường cho nạn nhân bằng tài sản của mình nếu có.
Nếu bị can không đủ tài sản hoặc không có tài sản để bồi thường, cha mẹ của bị can phải bồi thường phần còn thiếu hoặc toàn bộ thiệt hại bằng tài sản của mình.
Mặc dù cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam bị can, nhưng giới luật sư cho rằng đây mới chỉ là những kết quả điều tra ban đầu.
Các cơ quan tiến hành tố tụng sẽ còn phải tiếp tục điều tra, xác minh để làm rõ các tình tiết khách quan và các vấn đề cần phải chứng minh của vụ án theo quy định pháp luật như.
Nguyên nhân, diễn biến của vụ án.
Ngoài bị can còn có đồng phạm khác tham gia xúi dục, giúp sức hoặc trực tiếp đánh, gây thương tích cho nạn nhân hay không.
Luật sư Hùng nhấn mạnh, vì vậy toàn bộ sự thật khách quan của vụ án cũng như trách nhiệm pháp lý của bị can và những người có liên quan nếu có là ra sao.
Sẽ còn phải đợi kết luận cuối cùng của cơ quan cảnh.
Sát điều tra, cũng như kết quả truy tố và xét xử vụ án. Đặc biệt là trách nhiệm của người bố bị can ông TVT trong vụ án này.
Mặc dù biết được sự mâu thuẫn giữa các em, nhưng ông TVT đã không có những hành động phù hợp và cần thiết để giải quyết một cách đúng đắn, cũng như kịp thời ngăn chặn việc các em tấn công nhau.
Luật sư Nguyễn Đức Hùng chia sẻ, đây sẽ là bài học lớn cho tất cả chúng ta trong việc lựa chọn cách ứng xử, giải quyết mâu thuẫn, va chạm của con trẻ.
Để có thể tránh được những hậu quả không đáng có và hết sức đau lòng như trong vụ án này.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người nhận hỗ trợ pháp lý miễn phí bảo vệ quyền lợi cho nạn nhân NHD.
Vụ việc đau thương đã được mọi người trong xã hội rất quan tâm.
Những hình ảnh đau thương của cháu đã khiến mọi người rất thương xót và ngay bản thân luật sư Thơm cũng không cầm được nước mắt khi thấy cháu NHD đang trong tình trạng duy trì sự sống theo từng giờ.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cũng chia sẻ.
Các nội dung cụ thể vụ án, sau này trên hồ sơ, chúng tôi sẽ có những quan điểm, nhận định để đảm bảo quyền lợi cho người bị hại.
Nếu có căn cứ xác định bỏ lọt tội phạm, hành vi phạm tội, tôi sẽ kiến nghị theo đúng quy định pháp luật.
Theo cơ quan điều tra, đây là quyết định tố tụng ban đầu.
Nếu trong quá trình điều tra có những tình tiết khác làm thay đổi bản chất vụ việc, sẽ thay đổi việc xử lý đối tượng về tội danh khác.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, đối với bị can phạm tội đang ở lứa sinh năm 2010 đến dưới sinh năm 2008.
Nên phải chịu trách nhiệm hình sự về tội rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, theo Điều 12 Bộ Luật Hình sự.
Khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự có khung hình phạt từ 7 năm đến 14 năm là loại tội rất nghiêm trọng.
Do đó, luật sư Thơm khẳng định đối tượng phải chịu trách nhiệm hình sự là có căn cứ.
Theo những người hàng xóm về gia đình thiếu niên TVM, con trai anh T, bị can tấn công nam sinh NHD.
Khoảng gần 10 năm trước, bố mẹ M đã ly dị.
m sống trong một nhà nhà
Sống cùng ông bà nội, bố và em trai kể từ đó tới nay.
Một người hàng xóm gần đó bày tỏ bản thân nghĩ chuyện hôm trước chỉ là bột phát của các cháu ở tuổi mới lớn.
Vì một chút mâu thuẫn trẻ con mà để lại những hậu quả nghiêm trọng, thật đáng buồn.
Ông Trần Như Tiến, tổ trưởng tổ dân phố số 6, phường Việt Hưng cho biết.
Trước kia anh Tê làm nghề tự do.
Hơn 10 năm trở lại đây, anh ấy về nhà, mở cửa hàng ảnh viện áo cưới, nhận chụp ảnh thuê cho mọi người.
Ông cho rằng với nghề này, con người họ sống thuần tính lắm.
Con trai của anh Tê là cháu Mở cũng vậy, trước giờ không làm ảnh hưởng gì tới người dân xung quanh.
Chỉ có điều cháu M sống thiếu thốn tình cảm của mẹ từ nhỏ.
Cũng theo tổ trưởng tổ dân phố tại đây, sau sự việc, có một số người quá khích đã ném gạch, trứng vào nhà của anh Tê.
Phường đã phải lắp camera trước cửa nhà để theo dõi.
Ông rất mong người dân nên bình tĩnh, không nên hành xử tiêu cực như vậy.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.